Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang cho biết, ngày 20 tháng 5 đã ra lệnh bắt khẩn cấp 3 đối tượng Hà Văn Cảnh, Trần Thế Thành và Nguyễn Trọng Hữu đều trú huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang về hành vi cướp tài sản và hiếp dâm.